Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện đã chủ trì họp Bộ Chính trị cho ý kiến hoàn thiện dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng, gửi Đại hội Đảng bộ cơ sở đóng góp ý kiến.
Cùng dự cuộc họp có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Thường trực Tổ biên tập các tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội, tiểu ban điều lệ Đảng.
Bộ Chính trị đã nghe tổ trưởng tổ biên tập, các tiểu ban trình bày tờ trình, báo cáo bổ sung, hoàn thiện dự án báo cáo chính trị và dự thảo báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011, dự thảo báo cáo kinh tế xã hội, dự thảo báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng trình Đại hội 13 của Đảng.
Bộ Chính trị nhận định, biểu dương nỗ lực của các tiểu ban và tổ biên tập đã khẩn trương nghiêm túc, tiếp thu ý kiến của Trung ương, Bộ Chính trị, hoàn thiện các dự thảo báo cáo.
Bộ Chính trị lưu ý.
Đây mới là dự thảo bước đầu để gửi xin ý kiến Đại hội Đảng bộ cơ sở. Tới đây sẽ tiếp tục tiếp thu, hoàn thiện nhiều lần, trình lại Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương và lấy ý kiến nhân dân trước khi hoàn chỉnh trình Đại hội 13 xem xét quyết định.
Bộ Chính trị thống nhất rằng những nội dung lớn quan trọng của dự thảo báo cáo kinh tế xã hội, dự thảo báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng đã bám sát phù hợp, thống nhất với dự thảo báo cáo chính trị, là báo cáo chuyên đề, minh chứng, làm sâu sắc hơn dự thảo báo cáo chính trị.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các tiểu ban và tổ biên tập đã khẩn trương nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp, tiếp tục rà soát, hoàn thiện các dự thảo báo cáo.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước yêu cầu tiếp tục ra lại một lần nữa các dự thảo báo cáo, bảo đảm thống nhất quan điểm tư tưởng với tinh thần báo cáo chính trị là trung tâm, văn phong, chính xác, dễ hiểu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý việc tiếp thu các ý kiến đóng góp phải có quan điểm, lập trường, lý lẽ, phương châm là bình tĩnh lắng nghe, trân trọng tất cả các ý kiến, cân nhắc thật kỹ rồi tiếp thu tối đa.